Nga chưa thấy bất kỳ đề xuất nghiêm túc nào cho hòa bình ở Ukraine và các sáng kiến riêng của Tổng thống.
Ukraine về vấn đề này là không thể chấp nhận. Đây là khẳng định của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra vào ngày hôm nay.
Phát biểu họp báo tại Moscow, ông Lavrov khẳng định Nga sẵn sàng thảo luận về cuộc xung đột với các nước phương Tây.
Và đáp ứng mọi đề xuất nghiêm túc. Song bất kỳ cuộc đàm phán nào cũng cần thiết giải quyết những quan ngại an ninh của Nga.
Ông khẳng định Moscow sẽ không thể đàm phán với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và mô tả kế hoạch 10 điểm.
Mà nhà lãnh đạo này đưa ra hồi tháng 11 năm ngoái hoàn toàn là những sáng kiến vô lý.
Nhà ngoại giao Nga cũng một lần nữa kêu gọi Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO di rời các cơ sở hạ tầng quân sự.
Khỏi Ukraine và những quốc gia khác gần biên giới của Nga.
Ông Lavrov cảnh báo Moscow sẽ buộc phải áp dụng những biện pháp phù hợp tại khu vực biên giới.
Nếu Phần Lan, quốc gia có chung đường biên giới dài
300 km với Nga gia nhập NATO.